Thưa quý vị và các bạn, trước dự báo bão số 9 có thể tác động lớn đến các tỉnh miền Trung.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành địa phương chỉ đạo khẩn trương ứng phó bão.
Bão số 9 kết hợp không khí lạnh có thể gây mưa lớn từ 200 đến 400 mm một đợt từ ngày mai đến chiều ngày 29 tháng 10.
Đặc biệt phối hợp không khí lạnh tạo nên vùng hội tụ gây mưa lớn từ Nam Nghệ An đến Quảng Bình, Quảng Trị với lượng mưa 500 mm một đợt.
Tổng cục Phòng chống thiên tai dự kiến phải sơ tán hơn 1 triệu dân trong vùng ảnh hưởng bão.
Hiện còn 20.000 tàu thuyền cần thông báo di chuyển tránh bão.
Chỉ đạo tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các địa phương, các bộ ngành khẩn trương mọi phương án chủ động ứng phó với bão.
Với tinh thần đề cao cảnh giác, biện pháp cụ thể, vận động quyết liệt.
Trước dự báo bão số 9 là cơn bão mạnh, phạm vi ảnh hưởng rộng, Thủ tướng đề nghị trước hết phải bảo đảm an toàn cho người.
Cứu người là quan trọng nhất, kiên quyết di dân lên khỏi lồng bè thủy sản trước khi bão vào.
Trường hợp cố tình để dân ở lại lồng bè sẽ phải xử lý nghiêm.
Các địa phương lên phương án sơ tán dân phù hợp, bảo đảm an toàn cho khu vực ven bờ.
Thủ tướng nhấn mạnh vừa rồi thiệt hại do lũ đã là quá lớn nên các địa phương cần đặc biệt rút kinh nghiệm.
Với các tỉnh miền Trung, độ dốc lớn, nguy cơ sạt trượt gây thiệt hại rất nặng.
Cần phải tính toán việc vận hành hồ chứa, xả lũ như thế nào, rút kinh nghiệm từ hồ Kẻ Gỗ vừa rồi.
Sẵn sàng lực lượng cứu hộ cứu nạn sau mưa lũ, chủ động phương tiện kể cả xe tăng, trực thăng để cứu dân khi bị mắc kẹt.
Yêu cầu các địa phương quán triệt tinh thần 4 tại chỗ phải đồng bộ quyết liệt.
Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành các địa phương không tổ chức họp không cần thiết để tập trung chống bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cơn bão số 9 được đánh giá là một cơn bão mạnh đặc biệt.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người, tài sản, cơ sở hạ tầng cho các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đến Trung tâm Điều hành tác nghiệp Khí tượng Thủy văn, Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Để nghe báo cáo về tình hình dự báo của cơn bão này.
Trước tình hình diễn biến khó lường của cơn bão số 9, tại cuộc họp khẩn chiều nay.
Lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng đã yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Tập trung cho công tác di dân, bảo đảm nhu cầu thiết yếu tại các địa điểm đã bố trí sẵn.
Theo kịch bản ứng phó thiên tai với cường độ gió có thể lên đến cấp 12, 13 như bão số 9 đang đi vào Biển Đông.
Dự kiến số lượng dân phải di rời của Đà Nẵng lên đến 140.000 người, chủ yếu là thực hiện sơ tán tại chỗ.
Còn đối với các hộ dân phải di rời, tại cuộc họp chiều nay, ông Nguyễn Văn Quảng.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cho rằng ngoài việc chuẩn bị đủ lương thực thực phẩm.
Thì việc đánh giá mức độ an toàn của các công trình tránh bão cũng rất cấp bách và cần thiết.
Nhằm tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Cũng trong cuộc họp chiều nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Xem xét tính đến phương án cấm người dân ra đường vào thời điểm tối ngày mai 27 tháng 10.
Đồng thời cho cán bộ công chức tạm nghỉ tránh bão từ ngày 28 đến khi có thông báo mới.
Phú Yên có hơn 90.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản, nguồn sinh kế của khoảng 10 người dân.
Tập trung chủ yếu trên vịnh Xuân Đài và đầm Cù Mông, thị xã Sông Cầu.
Với hai loài thủy sản phổ biến là tôm hùm và các loài cá.
Nghe tin diễn biến phức tạp của cơn bão số 9, dự báo ảnh hưởng đến Phú Yên.
Từ ngày 26 tháng 10, nhiều ngư dân đã triển khai phương án ứng phó bằng cách néo dây.
Phủ lưới lên các bè hở để giảm thiểu thiệt hại.
Cùng với việc chẳng chống bảo vệ lồng bè và neo đậu tàu thuyền.
Chính quyền địa phương cũng đã tích cực vận động người dân về nơi tránh trú bão an toàn.
Trước khi bão số 9 đổ bộ, hiện tôm hùm thịt đang có giá cao nên nhiều ngư dân đã tranh thủ bán bớt.
Bởi cách này cũng cùng lúc giải quyết hai vấn đề là vừa thu hồi vốn.
Vừa giảm bớt một phần rủi ro nếu bão số 9 gây thiệt hại.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định, đến thời điểm này.
Tất cả các chủ phương tiện tàu thuyền đã nhận được thông tin về bão số 9.
Các cơ quan chức năng đã kiểm đếm, kêu gọi toàn bộ số tàu thuyền trong vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng của bão.
Vào nơi trú ẩn an toàn. Bình Định đã phân công lực lượng duy trì nghiêm chế độ trực sẵn sàng ứng phó với bão số 9.
Tổ chức tuyên truyền vận động ngư dân tàu thuyền không ra khơi.
Các chủ lồng bè nuôi trồng thủy sản tuyệt đối không ở lại lồng bè khi bão đổ bộ.
Ngoài ra, để chủ động ứng phó với bão số 9, Bình Định cũng ban hành lệnh cấm biển có hiệu lực từ 17 giờ ngày hôm nay, 26 tháng 10.
Cho toàn bộ học sinh, sinh viên nghỉ học từ chiều mai 27 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới để bảo đảm an toàn cho học sinh, sinh viên.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế chiều tối nay cũng đã ra thông báo cho tất cả học sinh thuộc các bậc học trên địa bàn tỉnh.
Được nghỉ học để tránh mưa bão số 9 từ đầu giờ chiều mai 27 tháng 10 đến hết ngày 28 tháng 10.
Hiện các đơn vị giáo dục trên địa bàn đang triển khai các biện pháp bảo vệ cơ sở vật chất nhà trường, tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ.
Không rời vị trí trực và ra khỏi nhà trong thời gian bão đổ bộ, các trường học mở cửa tạo mọi điều kiện cho nhân dân vào trường để trú tránh.
Cập nhật mới nhất từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia về cơn bão số 9 vào hồi 19 h ngày hôm nay ngày 26 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 117,5 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 430 km về phía.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 giờ ngày 27 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,2 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông, cách bờ biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên khoảng 200 km về phía đông.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh nhất vị trí tâm bão ở vào khoảng mười bốn hai độ vĩ bắc một trăm mười hai độ kinh đông cách bờ biển từ đà nẵng đến phú yên khoảng hai trăm linh km về phía đông

Giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Từ chiều ngày mai, ngày 27 tháng 10, vùng biển ngoài khơi từ Đà Nẵng đến Phú Yên có gió mạnh cấp 9 đến 11, sau tăng lên cấp 12, cấp 13, giật cấp 15, sóng biển cao từ 6 đến 8 mét.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định có khả năng xảy ra nước dâng do bão cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Nguy cơ ngập úng ở các vùng trũng, cửa sông, đầm phá ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4.
Sau một ngày tạm dừng các hoạt động tìm kiếm do mưa to, hôm nay ngày 26 tháng 10, thời tiết nắng giáo thuận lợi.
Các hoạt động tìm kiếm nạn nhân mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba đã được nối lại.
Ngay từ sáng, lực lượng cán bộ chiến sĩ quân khu 4, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị dân sự khác.
Tập trung lực lượng lên thủy điện Rào Trăng Ba triển khai tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Với quyết tâm trong thời gian nhanh nhất tìm kiếm các nạn nhân trước cơn bão số 9 sắp đổ bộ vào đất liền.
Tuy nhiên, do địa hình phức tạp, diện tích, khối lượng tìm kiếm quá lớn nên trong ngày 26 tháng 10, các lực lượng tìm kiếm chưa phát hiện thêm thi thể công nhân mất tích.
Trước tình hình bão số 9 đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các lực lượng căn cứ tình hình thực tế để lên kế hoạch tìm kiếm.
Trong điều kiện thời tiết ngày 27 tháng 10 vẫn tạnh ráo thì tranh thủ từng phút để tìm kiếm.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm này chỉ được kéo dài đến 15 giờ cùng ngày là phải rút quân về nơi an toàn, vì đây sẽ là thời điểm bắt đầu có mưa lớn, dễ gây sạt lở đất.